Tại hội nghị triển khai thi hành luật căn cước công dân và kế hoạch triển khai dự án sản xuất cấp quản lý căn cước công dân diễn ra vào sáng nay.
Bộ Công an cho biết sẽ thực hiện cấp căn cước công dân gắn chip điện tử trên toàn quốc từ nay đến tháng 7 năm 2020.
Sau khi thực hiện thí điểm cấp chứng minh mới 12 số tại Hà Nội và 16 tỉnh thành trên cả nước.
Đến nay, Bộ Công an đã tổ chức điều chỉnh, chuyển đổi, cập nhật hệ thống sản xuất, cấp và quản lý chứng minh nhân dân sang căn cước công dân tại 16 địa phương.
Bộ Công an đã cấp được gần 17 triệu thẻ chứng minh nhân dân, căn cước công dân.
Việc cấp thẻ căn cước công dân gắn chip điện tử được chia thành 3 giai đoạn.
Giai đoạn 1 từ ngày 1 tháng 11 năm 2020, ưu tiên đối tượng là cán bộ công chức, viên chức, học sinh trung học phổ thông.
Giai đoạn 2 là từ ngày 26 tháng 2 năm 2021 đến ngày 30 tháng 4 năm 2021.
Gồm các đối tượng là sinh viên, lực lượng vũ trang, lao động tại các khu công nghiệp, cơ sở tôn giáo, tổ chức xã hội, nghề nghiệp.
Và giai đoạn 3 là từ ngày 30 tháng 4 năm 2021 đến ngày 1 tháng 7 năm 2021 là các đối tượng còn lại.